Tại thị trấn Phước Dân, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận, đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đã đến dự lễ khánh thành dự án trường tiểu học Vĩnh Thuận.
Dự án nhằm đáp ứng hạ tầng, phục vụ công tác giáo dục cho 350 học sinh.
Vùng đồng bào Trăm theo học chương trình 2 buổi một ngày với tổng diện tích gần 3.000 m hai.
Trong đó diện tích xây dựng là 1.040 m hai, gồm 14 phòng học, một phòng chức năng.
Khối văn phòng, phòng bộ môn cùng các công trình hỗ trợ khác do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Đồng ý hỗ trợ kinh phí xây dựng từ năm 2014 với tổng kinh phí 23 tỷ đồng.
Trong đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Xây dựng Việt Nam BIDV tài trợ 20 tỷ đồng.
Số còn lại là vốn ngân sách của tỉnh.
Đây là công trình có ý nghĩa thiết thực, góp phần vào sự nghiệp phát triển giáo dục.
Tại vùng đồng bào dân tộc thiểu số ở Ninh Thuận.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã trao 10 bộ máy vi tính cho Phòng Giáo dục huyện Ninh Thuận.
Trường Tiểu học Vĩnh Thuận và cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Ninh Thuận trồng cây lưu niệm tại trường.